Xa. Người chị lập tức dẫn em mình đi ngay.
Kỹ năng quan sát và cảnh giác trước người lạ của bé gái rất tốt.
Bố mẹ nên hướng dẫn cho con những kỹ năng như thế này ngay từ bé.
Luôn nắm tay em trong mọi hoàn cảnh là cách cô chị bảo vệ em.
Hai con ơi, đi đâu đấy?
Khi gặp bà cụ lẩn thẩn đang tìm đường về nhà, cô chị luôn lễ phép trả lời câu hỏi của bà. Chị nó đâu mang là cũng phải đi tìm.
Chị con đi lấy bài kiểm tra bữa trước chị đi thi ạ. Thế từ nãy vẫn chưa thấy à? À? Con ngồi đây chơi đi. Đi chơi đi tí chị về. Cho bà xin ngụm nước nào. Bà uống nhé. Bà đói quá.
Thật đáng khen cho hành động giúp đỡ bà cụ của hai chị em.
Trong khi chỉ còn một chút nước và một cái bánh giữa trưa đang nắng và mệt mỏi.
Cộng với cái đói.
Ra cái chỗ mà cổng công viên ấy. Dạo sao bọn cháu đi theo bà được? Thế ạ. Mẹ cháu dặn là không được đi theo người lạ, cả người già cũng không. Vì bà lẫn mà, chứ nếu mà bà mà lại không lẫn như bà con thì bà lại chẳng cần phải hỏi. Mà gì cũng không được đi theo. Không được đi theo người lớn.
Ra cái chỗ cổng công viên con biết không?
Mặc dù gặp người già yếu cần giúp đỡ, nhưng chị luôn cảnh giác với bà.
Cô chị luôn dũng cảm bảo vệ em và đề phòng mọi người muốn dẫn em trai đi.
Bị lạc là tình huống thường gặp nhất ở trẻ khi cha mẹ không để ý.
Hoặc do trẻ hiếu động đi xa khỏi tầm mắt của người lớn.
Cha mẹ cần dạy cho con những kỹ năng để ứng phó khi đi lạc.
hãy ở một nhà đường để đừng bị lạc
Trí cố định mà cha mẹ hoặc người lớn dặn trước.
Tuyệt đối không đi theo người lạ.
Quan sát và cảnh giác trước những câu hỏi, hành động khả nghi của những người tiếp cận mình để xử lý.
Luôn giữ khoảng cách xa với những người đang tiếp cận và có ý đồ xấu để nhanh chóng thoát khỏi tầm mắt của những đối tượng này.
Hãy dạy trẻ lớn hơn luôn chăm sóc và bảo vệ trẻ nhỏ hơn.
Tuyệt đối không được tách xa nhau khi bị lạc.
Lúc này đã gần 12 giờ trưa.
2 tiếng ở công viên chờ người chị lớn đã làm hai chị em có phần mỏi và đói.
Tiếp tục là một cô gái lạ tiếp cận và hỏi han hai bé.
Con tên Vân đúng không?
Cẩm Vân đúng không?
Con mẹ Vân Anh đúng không?
Cô là bạn của mẹ con.
Sao hai đứa lại ở đây?
Chị Phương đúng không?
Có khát nước không?
thế bây giờ đi ra cổng đi
Uống. Thôi không cần đâu chị.
phụ huynh nên lưu ý
Người xấu có hành vi lạ có thể điều tra từ trước.
Về thông tin cá nhân, gia đình của các bé.
Lúc này trẻ không nên vội vàng.
Tin người lạ và đi theo.
Hôm trước có việc xong rồi cô qua nhà.
Cô ăn cơm ấy hồi Tết ấy.
Con không nhớ ạ.
Quang Anh nhớ à, thấy chưa?
Em nhớ đấy.
Bây giờ ở đây toàn người lạ mà cô biết mẹ con.
Cô bảo này.

Bọn con lớn rồi, bọn con tự đi.
Bọn con chưa lớn.
Bọn con cần sự bảo vệ của người lớn.
Cô đi trước đi.
Trước sự lớn tiếng của cô gái.
Mặc dù không hề tin tưởng người lạ.
Nhưng cô chị vẫn phải dẫn em đi cùng.
Cô chị luôn dắt em.
Và giữ khoảng cách đủ xa với người lạ.
Đây, lên xe.
Đi cho mát. Thôi không cần mà con ở đây được. Đùa.
Đi ăn xong rồi đưa về Thanh Trì.
Con không lo cho.
Con thì con phải lo cho em con. Trẻ con ra.
đưa trẻ con ra ngoài thì không hết giờ là nắng rồi
có khi đóng cửa chú bảo vệ ở đây
đưa đưa đưa trẻ con

Trẻ con.
cô chị đành đồng ý lên xe
Phút ngồi trên xe, cô chị đã phát hiện ra mình đang bị bắt cóc.
Mặc dù đang rất sợ nhưng chị không khóc lớn để giữ bình tĩnh cho em trai.
Sau một lúc ngồi trấn tĩnh lại, để ý không có người đàn ông lái xe, cô chị đã biết cách mở cửa và kéo em ra ngoài.
Cô chị đã tìm kiếm sự giúp đỡ của những người đáng tin cậy. Đó là một quán cà phê ở gần đó.
Lúc này dù rất hoảng sợ nhưng chị vẫn ghi nhớ số điện thoại của gia đình và luôn giữ em bên mình.
Một lát sau, T2 bé tự gọi đồ ăn trưa để chờ người chị lớn đến.
Ekip của chương trình đã xuất hiện cùng chị của hai bé.
Em khuyên các bạn nhỏ là.

thì chị sẽ gọi đồ ăn trưa

Em khuyên các bạn là hãy nên nhớ số điện thoại của gia đình.
Trẻ em bị bắt cóc.
Luôn là nỗi sợ hãi chưa bao giờ dừng lại.
Của các bậc phụ huynh.
Vì vậy, cha mẹ hãy trang bị cho con những kỹ năng cần thiết.
Để phòng tránh và ứng phó khi bị bắt cóc.
Cần dạy trẻ những người có thể tin tưởng được.
Như bảo vệ, lực lượng chức năng.
Những người mặc đồng phục.
Người lạ sẽ dễ dàng chiếm được sự tin tưởng của trẻ.
Khi trò chuyện mà gọi tên của chúng.
Song, điều này có thể dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Khi phát hiện bị bắt cóc.
Cần bình tĩnh quan sát đối tượng xấu.
Để tìm cơ hội tránh xa họ.
Có thể hét lớn nếu thấy có nhiều người xung quanh.
Hãy cố gắng chạy thoát khỏi đối tượng xấu.
Và tìm đến những địa chỉ đông người.
như quán ăn hay quán cà phê